Xác định vụ đông là vụ mùa chiếm khoảng 19% tổng giá trị sản xuất của ngành trồng trọt.
Tỉnh Hà Nam đã triển khai nhiều chính sách khuyến khích nông dân mở rộng diện tích cây trồng.
Sản xuất theo hướng tập trung, có giá trị kinh tế cao, góp phần nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống nhân dân.
Vụ đông năm nay, xã Nhân Nghĩa, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam có kế hoạch gieo trồng trên 40 hectare cây màu các loại.
Trong đó chủ yếu là bí xanh, bí đỏ và dưa chuột.
Khi mưa lớn kéo dài gây ngập úng, 85% diện tích cây trồng vụ đông của Nhân Nghĩa đã ngập hoàn toàn trong nước.
Ngay sau khi nước rút, bà con Nhân Nghĩa đã nhanh chóng xuống đồng.
Bắt đầu trồng lại diện tích cây màu của gia đình với mong muốn có thêm nguồn thu nhập cho gia đình.
Nói chung là chống úng xong mà nó mất hết thì cũng ai cũng chán, chán lắm, không muốn làm.
Nhưng mà thôi thì giờ thấy đồng đất nó khô ấy thì lại ở nhà đi chơi à?
Thì thôi cố gắng lại chuyển đổi trồng cây khác cho nó ngắn ngày hơn thì để thu nhập cho nó kịp thời vụ.
Thì thôi để gỡ gạc thêm lấy ít chứ còn.
Nói chung nếu mà không làm thì không có tiền tiêu, không có tiền.
Thế thôi cố gắng xoay chuyển thì trồng dưa, trồng những cây ngắn ngày thôi.
Còn tại xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng thì do là chân ruộng trũng.
Nên lúc này bà con nông dân đang khẩn trương trồng các loại cây màu.
Hiện khung thời vụ của một số loại cây trồng đã hết.
Vì vậy, hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Nhật Tân tập trung.
Công tác tuyên truyền, vận động bà con trồng những loại cây trồng ưa lạnh.
Để đảm bảo trồng đủ 120 ha bằng 50% kế hoạch ban đầu.
Điều kiện thời tiết nó còn thuận lợi đối với cây dưa.
Là một, cây khoai tây là hai, hai cây chính.
Thế nhưng mà còn cái thời gian thì vẫn phải tiếp tục động hội viên.
Bà con trồng thêm cây bí xanh nhưng mà cái loại bí ngắn ngày.
Bí cô tiên và thêm một số cái rau màu khác nữa.
Thì để cho.
Khắc phục cái đấy thì hiện nay bà con cũng lại đang tiếp tục là trồng dưa theo chính vụ.
Sau mưa lũ, toàn tỉnh chỉ còn xấp xỉ 300 hectare cây màu khắc phục được.
Diện tích cây màu trồng mới là trên 2.700 hectare.
Tuy nhiên, trong đó có hơn 1.400 hectare là những cây màu ưa ấm như ngô, đậu tương.
Hiện thời vụ của những loại cây màu ưa ấm này đã hết.
Nên khi nông dân tự phát trồng lại ồ ạt.
Sẽ ảnh hưởng đến chất lượng và sản lượng của các loại cây trồng.
Cây vụ đông mà nó ưa ấm thì đã hết thời vụ.
Hết cái thời điểm vì lên 15 tháng 10 hết.
Đề nghị các bà con là tập trung chỉ đạo với sự hướng dẫn của ngành nông nghiệp.
Hướng dẫn bà con tập trung chỉ đạo là cái cây vụ đông ưa lạnh.
Vụ đông được tỉnh Hà Nam xác định là vụ thứ ba trong năm.
Góp phần quan trọng nâng cao giá trị gia tăng, tăng trưởng của ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, do điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Nên vụ đông năm nay, ngành nông nghiệp đã thiệt hại nặng nề.
Không thể đảm bảo diện tích cây trồng vụ đông theo kế hoạch.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo ngành nông nghiệp, chính quyền các địa phương.
Hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp trên địa bàn tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động bà con nông dân khắc phục khó khăn.
Tiếp tục trồng các loại cây mùa ưa lạnh trong khung thời vụ cho phép.
Đồng thời đề nghị với cấp trên có các chính sách hỗ trợ kịp thời.
Nhằm khuyến khích bà con nông dân trồng lại cây màu vụ đông.
Để đảm bảo sản lượng cung ứng cho thị trường cũng như nâng cao thu nhập cho người dân.